Sáng nay ngày 20 tháng 5, dưới sự chủ trì của Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực điều hành hoạt động của Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể tại nhà Quốc hội để xem xét, quyết định nhiều nội dung quan trọng trong công tác lập pháp.
Giám sát tối cao và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước nhằm tiếp tục thể chế các chủ trương, nghị quyết của Đảng, góp phần hoàn thiện thể chế.
Nâng cao năng lực quản trị quốc gia, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tham dự phiên khai mạc kỳ họp có Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Các đồng chí nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Đại tướng Lương Cường.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, đồng chí Đỗ Văn Chiến.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí nguyên Phó Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Chính phủ, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội.
Nguyên Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể ở Trung ương.
Lãnh đạo các địa phương, các vị đại biểu, khách quý, các đại sứ, đại diện, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế tại Hà Nội.

Các vị đại biểu Quốc hội phát huy dân chủ, trí tuệ, tập trung đóng góp ý kiến toàn diện cả về nội dung và kỹ thuật của dự thảo luật.
Để đảm bảo chất lượng cao nhất khi được xem xét thông qua tại kỳ họp.
Đối với các dự án luật Quốc hội cho ý kiến lần đầu, đề nghị các vị đại biểu Quốc hội quan tâm.
Thảo luận kỹ lưỡng về cơ sở chính trị, căn cứ pháp lý, những nguyên tắc, mục tiêu, quan điểm lớn.
Chính sách quan trọng tính hợp lý, khả thi của các quy định để làm cơ sở cho các cơ quan tiếp tục hoàn chỉnh.
Trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp tới.
Về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước và các vấn đề quan trọng khác.
Quốc hội sẽ xem xét, thảo luận các báo cáo của Chính phủ về đánh giá, bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2023, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba
phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi hai
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phân tích, đánh giá khách quan, toàn diện, tập trung vào những vấn đề lớn.
Qua đó đánh giá chất lượng và những vấn đề cần rút kinh nghiệm trong công tác quản lý, điều hành.
Nhất là công tác dự báo, dự toán ngân sách nhà nước.
Đối với tình hình những tháng đầu năm và nhiệm vụ giải pháp chủ yếu cho những tháng.
Còn lại của năm 2024, đề nghị các vị đại biểu Quốc hội bám sát yêu cầu, mục tiêu, giải pháp.
Tại các nghị quyết của Quốc hội, của Chính phủ về phát triển kinh tế xã hội.
Lưu ý những tác động và khó khăn mới phát sinh do diễn biến phức tạp của tình hình trong nước và thế giới.
Khu vực để đánh giá đúng những kết quả quan trọng đã đạt được, những bất cập, hạn chế, yếu kém.
Đề xuất những giải pháp.
Thiết thực, hiệu quả để hoàn thành cao nhất các mục tiêu, chỉ tiêu kinh tế xã hội, tài chính.
Ngân sách năm 2024, tạo tiền đề để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Giai đoạn 2021-2025 theo nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Quốc hội sẽ xem xét, quyết định cho ý kiến về chủ trương.
điều trình chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi năm
Điều chỉnh chủ trương đầu tư, chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030 và một số nội dung quan trọng khác.
Về giám sát tối cao, tại kỳ họp lần này, Quốc hội sẽ nghe Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7.
Xem xét báo cáo về kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6, tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn.
Quốc hội sẽ tiến hành giám sát tối cao chuyên đề việc thực hiện nghị quyết số 43 ngày 11 tháng 1 năm 2022 của Quốc hội về chính sách tài khóa, tiền tệ, hỗ trợ chương trình phục hồi, phát triển kinh tế xã hội và các nghị quyết của Quốc hội về một số dự án quan trọng quốc gia đến hết năm 2000.
Về công tác nhân sự, Quốc hội sẽ xem xét bầu Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội, phê chuẩn thành viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội xem xét, thảo luận kỹ lưỡng để việc quyết định công tác nhân sự bảo đảm chặt chẽ, đúng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, đạt sự đồng thuận, thống nhất cao.
Khối lượng công việc của kỳ họp thứ 7 là rất lớn. Để kỳ họp đạt kết quả tốt nhất, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu kỹ lưỡng, thảo luận sôi nổi.
Đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, sâu sắc, chất lượng để đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh của đất nước.
Cũng như sự mong đợi của cử tri và nhân dân cả nước.
Với tinh thần đó, tôi xin tuyên bố khai mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15. Xin trân trọng cảm ơn.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 5, trước giờ khai mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các đại biểu Quốc hội đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đúng 7 giờ 15 phút sáng, đoàn đại biểu Quốc hội do Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam Lương Cường.
Dẫn đầu cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí Phó Thủ tướng, Phó Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ, ban ngành, đoàn thể trung ương và đại biểu Quốc hội vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các vị đại biểu Quốc hội thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam khóa 15, kỳ họp thứ 7".
Ngay sau phiên khai mạc, các đại biểu Quốc hội nghe báo cáo của Chính phủ và thẩm tra của Ủy ban Kinh tế về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2023.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo.
Thay mặt Chính phủ, báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm.

Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái nêu rõ về đánh giá bổ sung kết quả của năm 2023.
Tốc độ tăng trưởng GDP đạt 5,0.
Thu ngân sách nhà nước đạt trên 1,75 triệu tỷ đồng, vượt 8,2% và tăng 133,4 nghìn tỷ đồng so với dự toán.
Bội chi ngân sách nhà nước khoảng 3,5% GDP.
Dư nợ công khoảng 37% GDP.
Dư nợ chính phủ khoảng 34% GDP.
Thấp hơn nhiều so với mức trần và ngưỡng cảnh báo.
Tính đến hết năm 2023 đã giành được khoảng 680.000 tỷ đồng để thực hiện chính sách tiền lương mới.
Tăng trưởng GDP quý 1 năm 2024 đạt 5,6.
Trong 4 tháng đầu năm 2024, thu ngân sách nhà nước đạt 43,1% dự toán.
Giải ngân vốn đầu tư công đạt 17,46% kế hoạch, cao nhất trong 4 năm trở lại đây.
Trong thời gian tới, chính phủ tập trung ưu tiên thúc đẩy tăng trưởng gắn với ổn định.
kinh tế việt nam
Kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Phối hợp chặt chẽ, hiệu quả, hài hòa các chính sách điều hành kinh tế vĩ mô.
Thẩm tra báo cáo của Chính phủ, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh nêu rõ.
Năm 2023, kinh tế xã hội nước ta đã vượt qua nhiều khó khăn thách thức, đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, tăng trưởng kinh tế năm 2023 không đạt được mục tiêu.
tạo thách thức rất lớn cho mục tiêu tăng trưởng giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Tốc độ tăng trưởng GDP quý 1 năm 2024 dù cải thiện nhưng chưa quay lại quỹ đạo cần thiết.
Chưa đủ để tạo ra những bước đột phá cho phát triển bền vững.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế nhấn mạnh một số trọng tâm ưu tiên trong điều hành kinh tế vĩ mô.
Cụ thể, cần tăng cường năng lực nội sinh, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế nhanh và bền vững.
Ổn định kinh tế vĩ mô, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế, kiểm soát lạm phát tỷ giá.
Không để xảy ra các cú sốc ảnh hưởng đến đời sống nhân dân, sản xuất, kinh doanh, xuất nhập khẩu.
Tiếp tục cơ cấu lại nền kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng, củng cố giữ vững vai trò.
Và làm mới các động lực tăng trưởng chính, động lực tăng trưởng truyền thống, thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới.
Trong phiên khai mạc sáng nay, các đại biểu nghe báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Gửi đến kỳ họp thứ 7. Chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã nhận tổng số 1.502 lượt ý kiến.
Theo báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7.
Trong bối cảnh thế giới có nhiều diễn biến phức tạp, nhanh chóng, khó lường, tác động đến tình hình và kết quả thực hiện.
Vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước, cử tri và nhân dân đánh giá cao Đảng và Nhà nước.
Đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã kịp thời chỉ đạo toàn diện các vấn đề quan trọng.
Của đất nước, đạt được nhiều kết quả trên các lĩnh vực. Tuy nhiên, cử tri và nhân dân còn băn khoăn, lo lắng.
Số doanh nghiệp giải thể, tạm ngưng hoạt động chưa có chiều hướng giảm, công nhân lao động bị ngừng việc.
Nghỉ việc, rút bảo hiểm xã hội một lần tăng. Tình trạng thiếu một số vật tư, thuốc, trang thiết bị y tế.
Vẫn diễn ra, phục vụ khám chữa bệnh, chất lượng khám chữa bệnh ở tuyến y tế cơ sở còn thấp, vẫn còn.
Tình trạng quá tải ở các bệnh viện tuyến trung ương. Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam kiến nghị.
Với Đảng, Nhà nước đẩy nhanh tiến độ thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia, tháo gỡ khó khăn.
Các doanh nghiệp, kiến nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ, ngành, cơ quan chức năng rà soát các văn bản.
Hướng dẫn các điều kiện cần và đủ để triển khai thực hiện chính sách tiền lương mới từ ngày 1 tháng 7.
Năm 2024. Tiếp đó, các đại biểu Quốc hội nghe báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị.
Của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15. Cuối phiên làm việc sáng nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch Quốc hội. Ngay sau đó.
Quốc hội thảo luận tại đoàn về danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch Quốc hội.
Thưa quý vị, tối ngày 19 tháng 5 tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn.
Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam, Tổng cục Chính trị.
Quân đội Nhân dân Việt Nam, tỉnh Quảng Trị và Binh đoàn 12 tổ chức chương trình nghệ thuật đặc.
Biệt kỷ niệm 65 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn.
Mang tên Trường Sơn Chân Trần Chí Thép.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Trần Hồng Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo các ban.
Bộ ngành trung ương và địa phương, binh đoàn 12, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang, thương binh, cựu chiến binh, đông đảo người dân trong và ngoài tỉnh.
Trước khi diễn ra buổi lễ, các đại biểu đã đến đặt vòng hoa dâng hương tại đài tưởng niệm.
Và tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã hiến trọn tuổi thanh xuân.
Chiến đấu ngã xuống trên mảnh đất này vì nền độc lập tự do của dân tộc.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Trường Sơn Chân Trần Chí Thép với các tiết mục hát múa kết hợp với lời bình.
Hình ảnh tư liệu, giao lưu trực tiếp đã tái hiện những mốc son trói lọi lịch sử hào hùng của dân tộc ta.
Trong kháng chiến chống Mỹ, tinh thần kiên cường, bất khuất, kiên trung của quân và dân ta.
Trong suốt 16 năm liền đương đầu với cuộc chiến tranh vô cùng ác liệt.
Với bao hy sinh mất mát của các lực lượng trên tuyến đường Trường Sơn.
Qua đó thể hiện sự tri ân sâu sắc và đạo lý uống nước nhớ nguồn đối với các thế hệ cha ông đi trước.
Đã hy sinh xương máu vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Tối ngày 19 tháng 5 tại huyện Nam Đàn đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Bế mạc lễ hội làng sen năm 2024 với chủ đề Từ làng sen đến thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình do Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An và Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh phối hợp tổ chức.
Nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
55 năm ngày Bác Hồ gửi bức thư cuối cùng cho Đảng bộ tỉnh Nghệ An.
Năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt bế mạc lễ hội làng sen gồm 3 phần.
Tháng năm nhớ Bác, Hội làng bên sông Lam và từ làng sen đến thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình là bản hòa tấu hợp xướng ngân vang được cất lên bằng những lời.
Ca điệu múa kể về tình cảm của Bác Hồ dành cho quê hương, cho đồng bào miền Nam.
Tình cảm của người dân quê hương Nghệ An và đồng bào miền Nam dành cho Bác Hồ kính yêu.
Ca ngợi công ơn trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là hoạt động chính trị văn hóa có ý nghĩa quan trọng.
Thể hiện lòng biết ơn thành kính đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lễ hội cũng là dịp để ngợi ca quê hương Nghệ An, ngợi ca Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố mang tên Bác không ngừng đổi mới, hội nhập và phát triển.
Đồng thời đây cũng là dịp để quảng bá hình ảnh Nghệ An và thành phố Hồ Chí Minh đến với cả nước và bạn bè quốc tế.
Thưa quý vị, theo đúng kế hoạch, sáng nay ngày 20 tháng 5.
Báo Nhân dân bắt đầu phát tặng miễn phí 100.000 ấn phẩm đặc biệt.
Bức tranh panorama toàn cảnh chiến thắng Điện Biên Phủ cho bạn đọc trên cả nước.
Ngay từ sáng sớm đã có rất nhiều độc giả, đặc biệt là các độc giả trẻ có mặt tại trụ sở báo Nhân dân.
Để được nhận miễn phí ấn phẩm đặc biệt bức tranh Panorama.
Toàn cảnh chiến dịch Điện Biên Phủ.
Để sở hữu miễn phí ấn phẩm đặc biệt có ý nghĩa này.
Độc giả truy cập website của báo Nhân dân điện tử.
Đọc ít nhất 3 tin bài trên website Nhân dân điện tử, đăng nhập hoặc đăng ký tài khoản mạng Nhân dân.
Sau đó đến trụ sở báo Nhân dân tại Hà Nội hoặc trụ sở cơ quan thường trú báo Nhân dân.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước để được nhận miễn phí ấn phẩm đặc biệt.
Báo Nhân dân sẽ tiếp tục phát tặng độc giả ấn phẩm đặc biệt này từ hôm nay ngày 20 tháng 5.
Thưa quý vị, thời gian qua nhiều hộ dân trên địa bàn xã Tân Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Rất bức xúc khi mảnh đất thổ cư mà gia đình họ đã sinh sống bao đời nay.
Sau thời gian dài các cơ quan chức năng thu hồi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để thực hiện dự án chuẩn hóa hồ sơ địa chính, đến nay vẫn chưa được cấp lại.
các nhà xung quanh cạnh nhà tôi người ta được cấp lại hết nhưng mà còn riêng nhà tôi lại không được cấp
Quyền sử dụng đất của gia đình ông. Tuy nhiên, đến thời điểm này.
Chính quyền địa phương vẫn chưa cấp lại. Các nhà xung quanh là nhà cạnh nhà tôi là người ta được cấp lại hết, nhưng mà còn riêng nhà tôi lại không được cấp. Không biết là do nguyên nhân gì mà không được cấp. Tôi muốn kiến nghị với các anh, các bác là tạo điều kiện giúp cho cấp cho hai bố con tôi.
Căn nhà này được ông Phạm Tuấn Anh xây dựng từ năm 2000.
thửa đất đã được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Nhưng mới đây, ông Tuấn Anh lại phát hiện thửa đất của gia đình đứng tên người khác.
Kiến nghị với cơ quan chức năng, chính quyền địa phương đã quyết định hủy bỏ giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cũ.
Tuy nhiên gia đình ông Tuấn Anh vẫn chưa được cấp lại giấy tờ mới.
Tôi mới đang đặt vấn đề là từ 2017 tôi phát hiện ra mà đã là ra xã giải quyết rất là nhiều lần.
Rồi huyện, rồi lên cả tỉnh, lên tòa án tỉnh rồi.
Đã có quyết định thu hồi rồi, để trả lại cho tôi rồi.
Nhưng mà đến giờ phút này là tôi làm phải đến 5, 6 lần hồ sơ rồi vẫn không được cấp.
Theo thống kê trên địa bàn xã Tân Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Còn hàng trăm hộ dân vẫn chưa được cấp lại giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Có nhiều hộ bị cấp trồng lấn với các hộ khác.
Sự việc này xảy ra sau khi địa phương tiến hành thu hồi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để thực hiện đo đạc chuẩn hóa hồ sơ địa chính.
Xây dựng một cái dự án khác để điều chỉnh lại cái dự án của công ty Sông Hồng là.
Điều chỉnh lại xem là bao nhiêu trong xã có bao nhiêu hộ sai.
Thì để làm lại theo cái thực tế.
Nhưng việc này cũng chưa được tỉnh cũng chưa có ý kiến trả lời cụ thể.
Thực hiện chuẩn hóa hồ sơ địa chính, các hộ dân đều chấp hành.
Tuy nhiên, không hiểu vì lý do gì mà đến thời điểm này.
Hàng trăm hộ dân vẫn chưa được cấp lại giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên chính mảnh đất của mình.
Điều này không chỉ gây tâm lý lo lắng.
Mà còn gây vướng mắc trong thực hiện các giao dịch hành chính của người dân.
Thưa quý vị, trong chuyến công tác gần đây tại quần đảo Trường Sa.
Ngành điện lực miền Nam đã bố trí đoàn khảo sát thực hiện việc nâng cấp.
Bảo dưỡng nguồn điện, bảo đảm phục vụ nhu cầu sinh hoạt trên các đảo.
Do khoảng cách địa lý xa đất liền hàng nghìn hải lý.
Nên nguồn điện phục vụ sinh hoạt tại quần đảo Trường Sa chủ yếu là nguồn năng lượng sạch.
Tại đảo đá Tây A, sau 7 năm đưa vào sử dụng hệ thống điện gió và điện mặt trời.
Một số thiết bị và chức năng đã bị hao mòn, cần được bảo dưỡng, nâng cấp.
Nhu cầu của các người dân và chiến sĩ trên đảo càng ngày càng nhu cầu càng lớn.
Do đó mà chúng tôi phải đáp ứng. Do vậy mà chúng tôi sẽ đổi mới công nghệ và nâng thêm cái lượng ắc quy lưu trữ.
Đoàn khảo sát kiểm tra nắm tình hình hoạt động của các thiết bị điện tại nhiều điểm đảo khác.
Nhờ có nguồn điện cung cấp ổn định lâu dài hơn trước từ 2 năm trở lại đây.
Nhiều đảo tại Trường Sa đã có thể sử dụng tủ cấp đông, trữ thực phẩm tươi trong nhiều ngày.
Đời sống người dân và chiến sĩ được nâng cao rõ rệt.
một like không phải giá trị của một thế hệ mà nó mang cái giá trị xuyên thời gian
Với sự đồng hành của các nhà hảo tâm.
Chương trình đã trao tặng 768 đầu sách cho tủ sách cộng đồng tại chùa Linh Quang, đảo Cát Bà.
Với những đầu sách được trao tặng lần này sẽ giúp người dân.
Đặc biệt là thế hệ trẻ có cơ hội được tìm hiểu tri thức, những điều hay lẽ phải.
Em được thêm biết được thêm được nhiều kiến thức này.
Và các em mỗi lần mà chuẩn bị được đến tủ sách ở chùa Linh Quang là các em rất thích thú.
Các em thi đua nhau để đạt thành tích xuất sắc.
Để được tuần này hoặc tháng này mình sẽ là người được đến tủ sách để đọc.
Sau mỗi giờ học buổi chiều thì con sẽ vào chùa Linh Quang để con đọc những cuốn sách hay.
Và nhờ những cuốn sách hay đấy, con đã rút ra được nhiều kinh nghiệm và những điều học tập trong cuộc sống ạ.
Huyện đảo Cát Bà, thành phố Hải Phòng là địa bàn có vị trí quan trọng về quốc phòng an ninh.
Nhiều năm nay, các ngành các cấp cùng các nhà hảo tâm đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực đến bà con đồng bào nơi hải đảo xa xôi.
Trong đó, chương trình Mang tri thức ra đảo của các cá nhân tổ chức đã chung tay xây dựng nền văn hóa đọc.
Góp phần làm phong phú thêm đời sống tinh thần cho người dân nơi đây.
Đến đây chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân cũng xin được kết thúc.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.